Trong khuôn khổ Ngày hội Gia đình Việt Nam, Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam đã tổ chức giao lưu gặp gỡ cùng thần tượng.
Đó là nghệ sĩ nhân dân Trung Anh, nghệ sĩ ưu tú Xuân Bắc, nghệ sĩ Bảo Thanh.
Các nghệ sĩ đã chia sẻ về khoảng thời gian dành cho gia đình trong bộn bề của cuộc sống.
Công việc bận rộn, phải xa nhà thường xuyên, đó là tính chất công việc của người nghệ sĩ.
Tuy nhiên, gia đình luôn chiếm vị trí quan trọng và cũng là động lực giúp nghệ sĩ thăng hoa hơn trên con đường nghệ thuật.
Trong buổi giao lưu cùng khán giả, các nghệ sĩ đã chia sẻ về gia đình, về công việc và vai trò của mỗi cá nhân trong gia đình.
Họ dù bận rộn đến đâu nhưng vẫn dành nhiều thời gian cho gia đình.
Và trong giai đoạn hiện nay, để xây dựng nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Cần sự chung tay góp sức của toàn xã hội, là trách nhiệm của mỗi gia đình.
Mỗi nghệ sĩ luôn cố gắng.
Chuyển đi thông điệp văn hóa, những hành động tích cực đến cộng đồng.